Các xe buýt chất lượng cao này đều có các thiết bị hỗ trợ như hệ thống Wi-Fi miễn phí, GPS giám sát hành trình, camera, hệ thống âm thanh kết nối tự động thông báo điểm dừng đỗ khi chuẩn bị đến trạm, kệ báo và các ấn phẩm thông tin tuyên truyền, vân vân.
Sau nửa năm thí điểm, khối lượng vận chuyển trung bình của 3 tuyến xe điểm tăng theo từng tháng. Số lỗi vi phạm của các tài xế, nhân viên cùng thái độ phục vụ trên xe đã cải thiện đáng kể. Các phản ánh tiêu cực cũng giảm dần.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều chính sách thúc đẩy, nhưng ngành công nghiệp hỗ trợ vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu thực tế.
Để ngành công nghiệp hỗ trợ phát triển toàn diện và bền vững, thành phố đang triển khai một số chương trình cụ thể nhằm tiếp sức cho các doanh nghiệp liên kết, đổi mới để nâng cao chất lượng sản phẩm và tham gia ngày càng sâu vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Công ty trách nhiệm hữu hạn cơ khí thương mại Nhật Long.
Sản xuất kinh doanh ngành cơ khí, sự phát triển về công nghệ, trang thiết bị máy móc hiện đại cũng như nguồn nhân lực dày dạn kinh nghiệm của công ty đã góp phần tạo niềm tin cho các đối tác trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, trăn trở lớn nhất hiện nay của công ty là vấn đề chất lượng nguồn lao động.
Không những doanh nghiệp trong nước, kể cả những doanh nghiệp nước ngoài, rất nhiều năm qua và hiện tại vẫn là nêu những nhu cầu.
Thậm chí là bức xúc. Cung ứng lao động qua đào tạo của thành phố Hồ Chí Minh là rất lớn.
Nhưng cái vấn đề ở chỗ này tại sao thiếu là do chất lượng đào tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 13.000 cơ sở sản xuất, hơn 120.000 lao động.
Trong đó công nghiệp hỗ trợ chiếm gần 60.000 lao động.
Ngành công nghiệp và công nghiệp hỗ trợ trên địa bàn đã có bước phát triển.
Nhưng chủ yếu sản xuất các sản phẩm cơ khí gia dụng, sửa chữa thay thế.
Cũng phải có một cái điều kiện sản xuất gọi là hiệu quả, tinh gọn.
Thì để làm cái điều này thì Sở Công Thương cũng có những cái giải pháp cụ thể.
Như là thứ nhất là làm sao để tăng cái tính liên kết.
Qua cái việc là chúng ta thường xuyên cập nhật các cái năng lực cung ứng.
Để giới thiệu đến các doanh nghiệp FDI.
Chúng tôi thường xuyên phải tổ chức những cuộc kết nối trực tiếp.
Cung cầu business matching với các đối tác như là Nhật Bản.
Với cộng đồng doanh nghiệp của Hiệp hội Doanh nghiệp Nhật Bản GPAC.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các cái đoàn đến doanh nghiệp từ Nhật, đến Hàn Quốc đến để tìm hiểu.
Chúng ta thấy rõ ràng rằng năng lực cung ứng của doanh nghiệp Việt Nam.
Cũng còn những khoảng cách lắm.
Ví dụ làm sao để có thể sản xuất phải áp dụng những cái tiêu chuẩn.
Như là 5S Kaizen để phải thường xuyên.
Để chúng ta có một cái hệ thống sản xuất tinh gọn.
Rồi nguồn nhân lực cũng phải được đào tạo thường xuyên.
Hiện nay chúng tôi cũng có nhận được những sự hỗ trợ của các cái đối tác.
Như là VCCI chi nhánh tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Họ có một cái dự án phát triển doanh nghiệp bền vững.
Trong lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ như là dự án SCORE.
Để mà các cái doanh nghiệp cải tiến.
Thì chuyên gia sẽ cùng với doanh nghiệp làm việc 3 tháng.
Để lập ra một cái đội cải tiến của doanh nghiệp.
Và từ đó duy trì cái cải tiến tại sản xuất.
Và trong cái năm 2016, 2018 này đến.
Thì Bộ Công Thương có một cái dự án.
Rất hay, đó là dự án phát triển nhà cung cấp nội địa.
Trong đó với sự hỗ trợ kỹ thuật.
Từ nhóm IFC của Ngân hàng Thế giới.
Thì hỗ trợ làm sao chúng ta có được khoảng 8 doanh nghiệp FDI.
Ở tại Việt Nam trong lĩnh vực điện tử và ô tô.
Sẽ đưa ra những cái yêu cầu cụ thể.
Và chúng ta sẽ chọn khoảng 45 doanh nghiệp.
Sản xuất công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam.
Để trong 2 năm cùng với sự hỗ trợ.
Về mặt kỹ thuật của chuyên gia.
Sẽ tái cấu trúc lại cái hoạt động.
Cũng như là xây dựng một cái chiến lược dài hạn.
Để có thể tham gia được vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Là doanh nghiệp Việt Nam trong lĩnh vực sản xuất công nghiệp hỗ trợ.
Phải tiến tới sản xuất hiệu quả, tinh gọn, cạnh tranh về giá.
Và một cái bước xa hơn nữa đó là phải sản xuất hàng loạt.
Thì mới có cơ hội, và cơ hội nó có sẵn đó.
Vấn đề là doanh nghiệp Việt Nam có cái chiến lược không?
Những người lãnh đạo của doanh nghiệp Việt Nam.
Họ có một cái tầm nhìn cũng như là có một cái ý chí.
Họ quyết tâm, họ tham gia.
Thì giống như công ty công nghiệp hỗ trợ Minh Nguyên.
Đã thể hiện được cái ý chí đó và họ mạnh dạn họ đầu tư.
Thì thành phố sẽ đồng hành cùng với họ.
Để tạo ra những cái liên kết không chỉ Samsung.
Và còn những doanh nghiệp như là Toyota.
Như là Bosch, như là Schneider.
Những cái đối tác rất lớn họ cũng rất mong.
Có được những cái doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ.
Ngoài ra thì thành phố cũng có thường xuyên.
Kiến nghị với Bộ Công Thương, kiến nghị với Chính phủ.
Trong cái hoạt động mà thu hút FDI thì.
Nên có những cái khuyến khích, những cái triển khai cụ thể.
Trong cái việc là làm sao chúng ta gia tăng cái tỷ lệ nội địa hóa.
Trong các cái thu hút FDI.
Thì đây là một cái cơ hội rất lớn.
Cho cái nền sản xuất công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam.
Và chúng tôi cũng rất mong là sẽ nhận được những cái sự.
Tích cực ủng hộ của các doanh nghiệp.
Để mà chúng ta có một cái mạng lưới.
Các doanh nghiệp sản xuất công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam.
Đáp ứng được các cái nhu cầu của doanh nghiệp FDI.
Hiện nay cũng rất lớn.
Mà chúng ta chưa có gọi là đủ cái năng lực cung ứng.
Để có thể đáp ứng ngay.
Nhưng mà về lâu về dài thì.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các sở ngành.
Là đồng hành cùng với các doanh nghiệp.
Và chúng ta rất hy vọng là sẽ có những cái doanh nghiệp.
Sản xuất công nghiệp hỗ trợ.
Tham gia được vào chuỗi cung ứng.
Như trường hợp của công ty công nghiệp hỗ trợ Minh Nguyên.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn những cái chia sẻ.
Rất là thiết thực của bà Lê Nguyễn Duy Anh.
Trong chương trình hôm nay của Truyền hình Nhân dân ạ.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước xu thế máy móc tự động hóa thay thế con người.
Nguồn nhân lực phải được trang bị kiến thức.
Kỹ năng phù hợp để đáp ứng yêu cầu công việc.
Trong tình hình mới.
Tại khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa đưa vào hoạt động trung tâm đào tạo.
Và chuyển giao công nghệ Việt Nhật.
Hy vọng sẽ là địa chỉ đào tạo và huấn luyện về robot.
Tự động hóa hàng đầu khu vực Đông Nam Á trong tương lai.
Em Nguyễn Đăng Tiến Đạt.
Sinh viên năm 3 trường Đại học HUTECH Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang thực tập tại Trung tâm Đào tạo.
Và chuyển giao công nghệ Việt Nhật.
Tại đây, Đạt và các bạn sinh viên.
Có cơ hội thực tập nhiều hơn.
Đối với robot và công nghệ tiên tiến.
Sinh viên của tụi em tới đây học tập.
Được thiết bị trang thiết bị hiện đại.
Sự hướng dẫn tận tình.
Cũng như là tìm hiểu thêm về những máy móc.
Ở trường không thể nào dạy hết cho tụi em được.
Tụi em học ở trường là nghiêng về lý thuyết.
Ở đây là nghiêng tụi em được thực hành nhiều hơn.
Giúp cho tụi em có những trải nghiệm tốt.
Cho việc con đường học tập.
Đồ án và giống như là tương lai làm việc sau này.
Việc đưa vào hoạt động trung tâm đào tạo.
Và chuyển giao công nghệ Việt Nhật.
Là kết quả hợp tác tích cực giữa Trung tâm Đào tạo Khu công nghệ cao.
Với các doanh nghiệp đối tác Nhật Bản.
Có uy tín trong lĩnh vực đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Nhất là đào tạo công nghiệp robot.
Và tự động hóa thông qua việc triển khai dự án ODA.
Được hỗ trợ bởi chính phủ Nhật Bản.
Và Tổ chức Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA.
Với trung tâm đào tạo thì nhu cầu.
Sau những cái đợt các bạn tới thực tập thì rõ ràng nhu cầu quá nhiều.
Bởi vì về kinh phí.
Mà để các trường có thể đầu tư được.
Những hệ thống robot công nghiệp như thế này.
Gần như là rất là giới hạn tại các trường.
Ngoài ra, số lượng người có thể vận hành.
Và sử dụng các thiết bị hiện đại, công nghệ hiện đại như thế này.
Tại các trường gần như rất ít.
Những người có thể sử dụng lại được thì họ sẽ.
Chỉ có số lượng ít.
Mà ngoài ra thì nhu cầu lại quá tăng.
Nên do đó cơ sở vật chất của các trường gần như không kịp đáp ứng.
Mà thời gian hoàn vốn của các thiết bị.
Gần như các trường phải áp lực về vấn đề đó.
Nên do đó họ phải tăng cái lực lượng chiêu sinh.
Và công tác giảng dạy nhiều lên, khai thác thiết bị.
Nên do đó ở trung tâm đang có những cái lợi thế đó là.
Doanh nghiệp sẽ là một phần trong cái đối tác.
Cùng với trung tâm triển khai việc đó.
Công nghệ mới doanh nghiệp sẽ update liên tục.
Còn trung tâm sẽ là người chuyển giao công nghệ.
Và đưa cho nhiều người biết cách sử dụng.
Những công nghệ mới nhất đó.
Với sứ mệnh của trung tâm là đào tạo.
Và phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Được trang bị đầy đủ kiến thức chuyên môn dẫn.
Và kỹ năng thực hành tốt.
Nhằm cung cấp nguồn nhân lực.
Cho doanh nghiệp công nghệ cao.
Trong thời đại cách mạng công nghiệp 4.
Đang diễn ra trên toàn thế giới.
Cái việc hình thành cái trung tâm này.
Không chỉ là đáp ứng.
Cho nhu cầu đào tạo.
Của các doanh nghiệp Nhật.
Tại Việt Nam.
Mà nó còn đáp ứng cho nhu cầu.
Của hầu hết các doanh nghiệp FDI.
Bởi vì ở đây đấy.
Những cái phương tiện.
Những cái máy móc thiết bị thí nghiệm.
Hiện đại nhất.
Với những cái mô hình.
Có những hệ thống sản xuất tự động.
Kết hợp với các loại robot khác nhau.
Sử dụng trong công nghiệp.
Hơn thế nữa đó.
Trong cái kế hoạch sắp tới đó.
Sẽ nâng cấp trang bị.
Những cái phương tiện kết nối.
Những cái robot.
Cũng như là các hệ thống tự động.
Đó với nhau.
Thông qua cái giải pháp ta gọi là IIoT.
Tức là IoT dành cho công nghiệp.
Tầm nhìn của Trung tâm Đào tạo.
Và chuyển giao công nghệ Việt Nhật.
Là phấn đấu trong vòng 5 năm tới.
Trở thành trung tâm đào tạo và huấn luyện.
Về robot, tự động hóa.
Hàng đầu của Việt Nam.
5 năm tiếp theo trở thành trung tâm đào tạo.
và huấn luyện robot hàng đầu.
Ở khu vực Đông Nam Á.
Quý khán giả thân mến.
Những hình ảnh về trung tâm đào tạo.
Và chuyển giao công nghệ Việt Nhật.
Đã kết thúc chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay tuần này.
Quý vị có thể xem lại nội dung trên website.
Nhân dân tv.vn.
Mọi thông tin chia sẻ mong quý vị gửi về địa chỉ.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị.
Trong chương trình này vào thứ Sáu tuần sau.
Xin kính chào tạm biệt.